Ngày 9 tháng 7, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ người đàn ông tử vong.
Trong tư thế úp mặt vào hồ cá tại căn nhà trong hẻm trên đường số 15 thuộc khu phố 10, phường Bình Hưng Hòa.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, người dân nghe tiếng động hô hoáng của người trong căn nhà.
Tại hẻm 47 đường số 15, phường Bình Hưng Hòa.
Khi chạy đến kiểm tra thì phát hiện một người đàn ông ngoài 40 tuổi nằm úp mặt vào hồ cá đã tử vong.
Vụ việc được thông báo đến cơ quan chức năng.
Công an quận Bình Tân, tp hcm sau đó có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Thông tin ban đầu, người trong nhà nói trên sống khép kín, ít giao tiếp với người dân xung quanh.
Người đàn ông tử vong là người quen của chủ căn nhà này.
Trước đó nạn nhân và những người trong căn nhà này nhậu chung với nhau, sau đó thì phát hiện sự việc như trên.